Thưa quý vị, mở đầu phiên chất vấn ngày hôm nay tại nghị trường kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Một loạt vấn đề nóng của nền kinh tế đã được các đại biểu chất vấn các bộ trưởng, trưởng ngành.
Trong đó có những bất cập liên quan đến lĩnh vực đầu tư công.
Tại hội trường, một số đại biểu nêu, cử tri ghi nhận việc thực hành tiết kiệm trong chi thường xuyên có chuyển biến tích cực.
Nhất là sau khi Quốc hội ban hành nghị quyết 74.
Nhưng việc chậm ban hành nghị định của chính phủ để thi hành nhiệm vụ Quốc hội giao tại nghị quyết này.
cũng như việc lãng phí trong sử dụng tài sản công thì còn nhiều bất cập.
Các dự án đầu tư lãng phí được chỉ ra tại nghị quyết 74 của Quốc hội cũng chưa rõ lộ trình, tiến độ.
Các dự án đầu tư công, chương trình mục tiêu quốc gia dù giải ngân có tiến triển nhưng chậm và chưa bền vững.
Chuyển nguồn còn lớn, dẫn đến tiếp tục lãng phí nguồn lực quốc gia.
Với nội dung quy định như tại điểm A, điểm B khoản 1 điều 6 của Luật Đầu tư công.
Thì dẫn tới cách hiểu cho rằng toàn bộ các dự án xây dựng mới, cải tạo, nâng cấp, mở rộng, mua sắm tài sản, sửa chữa, nâng cấp, vân vân.
Đều phải sử dụng nguồn vốn đầu tư công, dẫn tới chồng lấn với các quy định của luật ngân sách nhà nước.
Và các quy định của pháp luật chuyên ngành khác trong việc sử dụng chi thường xuyên để mua sắm, sửa chữa, nâng cấp tài sản công.
Xin Bộ trưởng cho biết giải pháp để giải quyết vấn đề này như thế nào? Cái mà lãng phí của đầu tư công.
Có vấn đề gói gọi là định mức mà chúng tôi cho rằng ấy là nó nằm ở cái quá trình có triển khai, là chẳng hạn như là gói khi chúng ta khối lượng ăn bớt khối lượng, hay là vấn đề ăn bớt chất lượng trong thi công, hay là để công trình quá dài lãng phí không đưa vào sản xuất sử dụng, hay là bố trí gói gọi là thiếu vốn, hay là cái vấn đề triển khai chậm mà vốn chờ công trình, vân vân, và rất nhiều gói gọi là cái vấn đề lãng phí ở đây.
Còn về phía định mức đối với công trình xây dựng cơ bản ấy.
Thì chúng tôi thấy là chúng ta đã thực hiện rất qua nhiều năm, qua nhiều chục ngàn năm, nhiều chục năm, cho nên là gói cũng gần như đó được chặt chẽ.
Tôi cho rằng cái đầu tư công thì nó có rất nhiều nguyên nhân mà nói đến tiết kiệm và mà thất thoát.
Thứ nhất là từ cái khâu mà lựa chọn dự án của chúng ta.
Nhiều khi là chúng ta cũng lựa chọn dự án cũng không phải là.
Thật sự là chính xác.
Có cái cần làm trước thì lại là không làm.
Có cái chưa cần làm thì chúng ta lại làm.
Ví dụ như vậy.
Thứ hai, về quy mô của dự án.
Có cái thì chúng ta cần phải làm quy mô hiện đại ngay.
Thì chúng ta lại phân kỳ ra.
Rồi cái công tác thiết kế, khảo sát thiết kế, rồi tổ chức thực hiện.
Đấy thì chúng ta nhiều các cái lý do khác nhau.
Như trong cái đầu tư công chúng tôi đã báo cáo giải trình nhiều lần.
Dẫn đến kéo dài.
Và đã kéo dài thì chắc chắn là.
Dự án không kém hiệu quả, giảm cái hiệu quả của dự án.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay.
Quốc hội đã chất vấn các thành viên chính phủ xung quanh nhiều vấn đề khác.
Như gói 120.000 tỷ đồng cho vay nhà ở xã hội.
Với người thu nhập thấp, công nhân có tỷ lệ giải ngân thấp.
Các chính sách thu hút đầu tư, du lịch.
Việc giải ngân nguồn vốn ODA chưa đảm bảo đúng kế hoạch.
Thưa quý vị, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hiện đang được Đảng, Nhà nước ta triển khai với quyết tâm chính trị cao.
Ngày càng quyết liệt theo phương châm kiên quyết, kiên trì.
Không có vùng cấm và không có ngoại lệ.
Trong đó thì công tác thông tin truyền thông về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cũng được đẩy mạnh với nhiều nội dung, biện pháp và các giải pháp hiệu quả.
Và giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sau 3 năm được tổ chức rất thành công.
Vào tối ngày hôm qua đã diễn ra lễ trao giải lần thứ tư.
Với 54 tác phẩm xuất sắc nhất trong năm 2022, 2023 được vinh danh.
Đến dự có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các ban bộ ngành.
Về phía Bộ Công an, dự lễ trao giải có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Thời gian qua, không ít đại án, vụ việc tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng.
Một phần nhờ có báo chí phát hiện, lên tiếng.
Đã trở thành nguồn thông tin ban đầu để các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra, xác minh và xử lý.
Và trong hành trình gian nan ấy, để đi đến cùng sự thật, các nhà báo đã thực sự dấn thân.
Đặc biệt, không chỉ chống tham nhũng.
Nhiều tác phẩm báo chí đã nhấn mạnh cả vấn đề tiêu cực.
Những góc khuất được phát hiện và phơi bày của các tác phẩm báo chí.
Để làm trong sạch môi trường kinh tế xã hội.
Trong quá trình thực hiện bài viết đó thì cũng có nhiều người gọi điện.
Can thiệp nhờ xin đừng đăng bài.
Nhưng mà xét thấy cái vấn đề này nó phức tạp.
Nó ảnh hưởng đến môi trường sinh thái, gây thất thoát nguồn tài nguyên nhà nước.
Nên là bản thân đã bám sát với đề tài và đi đến cùng.
Khó nhất là vấn đề tìm các trường hợp cụ thể có sai phạm trong công việc.
Và từ đó thì chúng tôi cũng có các cái liên hệ cụ thể với các trường hợp đấy và.
Đưa ra trong cái loạt bài của chúng tôi thì cũng có đưa ra các cái gợi ý.
Các cái giải pháp mang tính chất là gợi mở thêm.
Để cho các cơ quan chức năng họ có cái tham khảo.
Để từ đó là có cái cụ thể cái chính sách về công tác thi đua khen thưởng.
Thời gian tới được sát hơn.
Đằng sau những tác phẩm là tinh thần lao động đầy trách nhiệm.
Là sự dấn thân, là bản lĩnh của các nhà báo.
Vượt qua các khó khăn, những cám dỗ về vật chất.
Thậm chí bị đe dọa.
Cả về tinh thần, với quyết tâm đưa ra ánh sáng và công luận.
Những vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Biểu dương các tác phẩm giành giải cao lần này.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đề nghị cần giải pháp tăng cường hơn nữa.
Vai trò sung kích, tiên phong của báo chí.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Phải tăng cường phối hợp và đồng hành giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với các cấp, các ngành, các cơ quan báo chí.
Nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác thông tin tuyên truyền.
Phát huy mạnh mẽ vai trò trách nhiệm xã hội của đội ngũ.
Những người làm báo trong đấu tranh với tham nhũng tiêu cực.
Chú trọng tuyên truyền gương người tốt, việc tốt.
Trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đề cao báo chí giải pháp, báo chí kiến tạo.
Để kịp thời đề xuất kiến nghị những giải pháp.
Nhằm tiếp tục xây dựng, hoàn thiện đồng bộ thể chế.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Hoàn thiện chính sách pháp luật.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Khắc phục những bất cập, những kẽ hở của chính sách pháp luật.
Xử lý căn cơ tận gốc, không thể tham nhũng tiêu cực.
Với 1.078 tác phẩm từ 121 cơ quan báo chí ở trung ương và địa phương.
Giải báo chí quốc gia phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ tư.
Đã tiếp tục khẳng định uy tín, vị thế, sức lan tỏa.
34 tác phẩm báo chí xuất sắc được vinh danh.
Với nội dung được thể hiện công phu, sáng tạo.
Có sức lan tỏa trong xã hội.
Trong khuôn khổ giải báo chí năm nay.
Hệ thống báo chí Công an Nhân dân đã vinh dự nhận được.
Một giải B, một giải C và hai giải khuyến khích.
Các tác phẩm báo chí Công an Nhân dân tham dự giải.
Đã phản ánh sinh động, trung thực, khách quan.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống giặc tham nhũng.
Với tinh thần lấy dân làm gốc, dựa vào dân và vì nhân dân.
Củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng, với chính quyền.
Sáng nay tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm 2023.
Dự và phát biểu tại lễ khai mạc có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cục, đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Cùng hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ của các đoàn.
Về tham dự hội thao lực lượng công an nhân dân năm 2023.
Hội thao năm nay được Bộ Công an tổ chức tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Diễn ra từ ngày 4 tháng 11 đến ngày 13 tháng 11 năm 2023 với ba môn thi đấu.
Gồm chạy ứng dụng, bơi ứng dụng và bóng bàn, tranh tài ở 48 bộ huy chương.
Tham gia có 116 đoàn với 1.214 vận động viên đến từ các cục nghiệp vụ.
Viện, trường thuộc Bộ Công an và công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá cao công tác tham mưu, chuẩn bị của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Và Công an tỉnh Quảng Bình để tổ chức hội thao theo đúng kế hoạch đề ra.
Nhấn mạnh hội thao là dịp để cán bộ, chiến sĩ trong toàn lực lượng thể hiện khả năng.
Bản lĩnh, ý chí chiến đấu, là dịp để đánh giá thực chất kết quả tập luyện thể thao.
Của công an các đơn vị địa phương trong thời gian qua.
Lựa chọn, tôn vinh, biểu dương những thành tích trong phong trào thể dục thể thao của toàn lực lượng.
Qua đó tiếp tục đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Và phong trào tập luyện thể thao ứng dụng nghiệp vụ để phục vụ công tác chiến đấu.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Ban tổ chức hội thao và các bộ phận chức năng nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tổ chức thi đấu các nội dung của hội thao theo đúng chương trình, kế hoạch đề ra.
Đảm bảo an toàn về mọi mặt.
Các vận động viên tham gia hội thao nêu cao bản lĩnh, ý chí, thi đấu với tinh thần đoàn kết.
Cao thượng, trung thực, cống hiến hết mình vì sự thành công chung của hội thao.
Với tinh thần khỏe để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, Việt Nam luôn tôn trọng quyền con người và bảo đảm quyền con người.
Luôn là một trong những mục tiêu hướng tới trong công cuộc xây dựng, phát triển và hội nhập của đất nước.
Lấy con người là trung tâm của mọi chính sách.
Và trong nhiều năm qua thì với những nỗ lực không.
Việt Nam đã đạt được những kết quả tích cực trong việc bảo vệ, thúc đẩy quyền con người.
Mời quý vị cùng nhìn lại những chuyển biến, những kết quả, những trái ngọt từ những nỗ lực đó.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, một số định danh cá nhân, một tấm thẻ căn cước và hàng loạt tiện ích.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Đó là một trong những giải pháp đột phá đang được chính phủ triển khai một cách hiệu quả.
Và không chỉ dừng lại.
Ở đó, hiện dự án luật căn cước đang được Quốc hội cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đã có nhiều điểm mới.
Cũng với những quy định về số định danh cá nhân, thẻ căn cước.
Đồng thời mở rộng phạm vi đối tượng áp dụng của luật.
Xây dựng, đề xuất nhiều chính sách nhân văn để thực hiện tốt hơn nữa việc bảo đảm quyền con người.
Và không chỉ với dự án luật này, trong công tác lập pháp nói chung.
Bảo đảm quyền con người là một trong những mục tiêu của công tác xây dựng pháp luật.
Không thể lợi dụng được những cái việc đó để theo dõi cái việc này.
Cũng như là bảo đảm cái an ninh an toàn về dữ liệu của công dân.
Việc xây dựng cái luật này là để bảo vệ nhân dân.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước là không để ai bỏ lại phía sau.
Thực ra con số để bỏ lại phía sau rất nhiều.
Con số này có thể lên đến hàng triệu người.
Ngay trong Hà Nội thôi, ngay thành phố Hồ Chí Minh thôi, ngay thành phố sôi động này thôi.
Cũng hàng trăm nghìn rồi.
Hoặc là những người từ nhiều vùng của đất nước đến Hà Nội.
Đến nhiều chục năm nay rồi.
Vẫn có gia đình.
Và vẫn sinh con sinh cái.
Các cháu sinh ra vẫn theo cái số phận của bố mẹ nó.
Không có hộ khẩu.
Không có giấy tờ.
Không được đi học.
Lớn lên lại tiếp tục đánh giày.
Lại tiếp tục đi vào những cái cuộc sống rất khó khăn như vậy.
Nếu chúng ta không đưa vào trong xã hội giúp tạo điều kiện cho người ta.
Thì cái mục tiêu này để bảo vệ nhân dân.
Cái ý nghĩa này rất lớn.
Không có cái lời nào để có thể nói được.
Không chỉ có thế.
Luật căn cước sửa đổi đã đề xuất việc cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt.
Nhưng chưa xác định rõ quốc tịch, hiện đang sinh sống trên lãnh thổ Việt Nam.
Đây là một trong những giấy tờ quan trọng để những người này có thể thực hiện các giao dịch trong xã hội.
Người gốc Việt đang cư trú ở Việt Nam.
Đứng về mặt quản lý xã hội.
Người ta phải được xã hội công nhận.
Và người ta được có quyền giao dịch trong xã hội.

Người ta phải có cái giấy tờ gì chứ.
Người ta sống ở đây không thấy có cái giá trị pháp lý gì về cái việc này nhỉ?
Không quốc tịch, không hộ chiếu.
Không chứng minh, không căn cước.
Người ta giao dịch bằng cái gì?
Các cơ quan quản lý thì muốn quản lý, muốn giao dịch với họ thì bằng cái gì?
Chúng tôi chưa dám cấp căn cước.
Chúng tôi chỉ làm cái chứng nhận căn cước.
Nó là một cái bước ban đầu tiến đến cái căn cước của người ta.
Và để tạo điều kiện cho người ta, xã hội cũng phải có trách nhiệm và họ cũng phải có trách nhiệm.

Hiến pháp và các cái luật mà chúng ta đã và đang ban hành.
Đều hướng tới cái việc bảo vệ cái quyền con người, công dân của Việt Nam.
Gần đây nhất thì cái luật căn cước công dân sửa đổi.
Cũng đã mở rộng thêm các đối tượng.
Mà chúng ta có thể là những người chưa phải là có quốc tịch Việt Nam.
Nhưng đang sinh sống ở trên đất Việt Nam.
Vẫn có được cái định danh cá nhân để từ đó được hưởng những cái quyền lợi hưởng.
Những cái hỗ trợ và được thực hiện những cái quyền công dân của mình.
Thực hiện những cái quyền con người của mình trên cái đất nước Việt Nam chúng ta.
Đấy là cái điểm rất là tiến bộ trong cái dự thảo luật này.
Đấy, điều đó là đáng chứng minh rằng Việt Nam luôn luôn là coi trọng.
Tôn trọng các quyền của con người và đang là cố gắng để hoàn thiện trong pháp luật.
Về căn cước nói riêng cũng như là các cái quy định của pháp luật khác nói chung.
Không chỉ từ góc độ lập pháp, trên tất cả các mặt, các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Thực tế những năm vừa qua đã cho thấy Việt Nam luôn tôn trọng và không ngừng nỗ lực.
Để thực hiện việc bảo đảm quyền con người, bảo đảm nhân quyền.
Theo đúng tinh thần các công ước quốc tế về quyền con người mà Việt Nam tham gia.
Ngày 17 tháng 8 năm 2023, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành quyết định số 22.
Về tín dụng đối với người chấp hành xong.
Án phạt tù. Đây là lần đầu tiên chúng ta có một cơ chế rất cụ thể.
Tạo điều kiện cho người chấp hành xong án phạt tù được tiếp cận vay vốn ưu đãi.
Từ Ngân hàng Chính sách Xã hội để học nghề, sản xuất kinh doanh, tạo lập cuộc sống.
Đồng thời cũng có cơ chế để khuyến khích các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm, sử dụng lao động là người chấp hành xong án phạt tù.
Chúng ta đang thể chế hóa các cái quan điểm của Đảng cũng như là thể hiện.
Chính sách nhân đạo của pháp luật Việt Nam đối với tất cả.
Theo đúng quy định của hiến pháp chúng ta, đó là quy định về bảo đảm và tôn trọng các quyền con người.
Và quyền công dân. Đấy, theo Hiến pháp 2013. Và với cái quy định như vậy thì rõ ràng là chúng ta.
Đang tạo cho những người ở trong cái hoàn cảnh đó họ sớm có cái điều kiện để tái hòa nhập cộng đồng.
Và đồng thời họ đã có thể là gì? Ra ngoài xã hội, họ trở lại với cộng đồng, họ vẫn có cái kế sinh nhai.
Để nuôi sống chính bản thân họ và cũng như gia đình họ. Và như vậy thì họ sẽ không bị.
Có lầm đường lạc lối để đi vào.
Tái phạm tội. Đây là một trong những cái nỗ lực rất lớn của Đảng và Nhà nước ta trong vấn đề thể hiện trong vấn đề chính sách pháp luật.
Và cũng như hệ thống pháp luật của chúng ta.
Đây chỉ là một minh chứng cho những nỗ lực của Việt Nam trong công tác bảo vệ, thúc đẩy.
Và tôn trọng các quyền con người theo những chuẩn mực quốc tế.
Những năm qua đã và đang có rất nhiều những hành động cụ thể từ các chính sách về giáo dục.
Y tế, an sinh xã hội, vì mục tiêu chung không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đến những điều chỉnh về pháp luật.
Như việc công nhận người chuyển giới.
Những hành động đó là những khẳng định rõ ràng nhất về quyết tâm và mong muốn của Việt Nam.
Trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Trong đó, quyền con người là cốt lõi.
Việt Nam của chúng ta hiện nay là đã tham gia 7 trên 9 các công ước quốc tế về quyền con người.
Trong thời gian qua thì Việt Nam chúng ta nỗ lực để thực hiện các cái điều ước quốc tế về quyền người.
Được thể hiện rất rõ là chúng ta đã nội luật hóa các cái nguyên tắc, các cái chuẩn mực quốc tế về quyền người.
Vào trong.
Hệ thống hiến pháp và pháp luật Việt Nam và tổ chức thực thi trong hệ thống thực thi trên.
Trên thực tiễn. Nếu soi chiếu toàn bộ hệ thống pháp luật của Việt Nam thì luôn luôn lấy cái vấn đề quyền con người.
Quyền công dân được xác định là trung tâm.
Bởi vì pháp luật phải phục vụ con người, trong đó phục vụ các lợi ích chính đáng của người dân.
Chúng tôi khẳng định rằng là trong hệ thống pháp luật Việt Nam luôn luôn là được coi trọng.
Tất cả các quyền của công dân và quyền con người.
Đó là cái mục tiêu đầu tiên để xây dựng pháp luật và xoay quanh đó để phục vụ.
Những nỗ lực của Việt Nam thì được bạn bè quốc tế đánh giá rất là cao.
Trong đó thì việc mà chúng ta ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc.
Và chúng ta thực hiện đầy đủ cái chức trách của một cái thành viên, một cái ủy viên của thành viên của cái Hội đồng Nhân quyền này.
Và tiếng nói của chúng ta cũng đã thể hiện cái quan điểm nhất quán của Đảng, Nhà nước.
Trong việc bảo đảm quyền con người, quyền được sống.
Quyền được có công ăn việc làm không chỉ riêng ở đất nước Việt Nam mà trên toàn thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, tôn trọng và bảo vệ nhân quyền là một chủ trương nhất quán của Đảng.
Nhà nước Việt Nam.
Đảng và nhà nước ta luôn xác định quyền con người là giá trị chung của nhân loại.
Bảo đảm và thúc đẩy quyền con người là nhân tố quan trọng cho sự phát triển bền vững.
Và với những nỗ lực không ngừng nghỉ, Việt Nam đang ngày càng đạt được những thành tựu to lớn hơn.
Trong công tác bảo đảm nhân quyền.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.